Bão số 3 đã tan nhưng hậu quả để lại vẫn rất nặng nề, thiệt hại do mưa lũ trên diện rộng đòi hỏi những biện pháp tổng thể.
Từ đó đặt ra nhiều vấn đề để tỉnh Thanh Hóa cần giải quyết để ổn định đời sống cho nhân dân.
Trong chuyến đi kiểm tra tại vùng tâm lũ Sa Ná, xã Nam Mèo, huyện Quan Sơn, tận mắt chứng kiến những gì đồng bào vừa trải qua.
Đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tổ chức Trung ương đã thay mặt Đảng và Nhà nước.
Gửi lời thăm hỏi, động viên đến các gia đình bị thiệt hại do mưa lũ. Khắc phục giao thông là rút kinh nghiệm năm ngoái và nhiều năm trước thì mưa sạt trượt vẫn tiếp tục gạt và cứ sạt trượt gạt rồi sạt trượt gạt chứ không chờ là mưa xong.
Đường tỉnh lộ 16 là từ Quan Sơn chạy về Hiển Kiệt, là đi tiếp một cái mũi đấy là đưa máy úc máy máy xúc lên nữa, một mũi là từ Mờ Lát xuống. Đồng chí Phạm Minh Chính đánh giá cao những nỗ lực của quân và dân Thanh Hóa trong khắc phục hậu quả mưa lũ.
Biểu dương các lực lượng vũ trang, các lực lượng cứu hộ cứu nạn đã không quản hiểm nguy, vất vả, chống bão lũ cùng dân.
Trong thời gian tới, đồng chí Phạm Minh Chính yêu cầu tỉnh Thanh Hóa cần khẩn trương thực hiện nhiều nhiệm vụ.
Mà đối tượng hướng tới là đồng bào vùng lũ đang còn nhiều khó khăn.
Tập trung cho cái ổn định sản xuất kinh doanh, đất đai, đúng không? Rồi là các cái công cụ phương tiện sản xuất khác, rồi thủy lợi, rồi thủy nông, thủy thì.
Tất cả cái này đều chúng ta phải đều phải tổ chức lại hết, phải báo cáo với các đồng chí.
Cái cơn lũ vừa rồi nó đảo lộn hết.
Nhà cửa, cuộc sống, mất cả người, rồi mất cả ruộng vườn, mất cả cái sự canh tác.
Vì vậy cho nên là phải quan tâm ngay đến vấn đề này.
Đồng chí Phạm Minh Chính nhấn mạnh, Đảng và Nhà nước sẽ luôn ở bên nhân dân, đặc biệt trong giai đoạn khó khăn này.
Cùng với đó, tỉnh Thanh Hóa cần nỗ lực tìm kiếm người mất tích, tìm chỗ ở mới cho người dân.
Khắc phục hạ tầng giao thông, rút kinh nghiệm trong lãnh đạo, chỉ đạo.
Và thực hiện các biện pháp ứng phó với thiên tai, khắc phục thiệt hại do mưa lũ.